Thưa quý vị và các bạn, năm 2018 khép lại với những thành tựu kinh tế xã hội đáng khích lệ.
Trong đó phải kể đến dấu mốc quan trọng Việt Nam đã chính thức trở thành thành viên.
Của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Một trong những hiệp định thương mại tự do chất lượng cao, toàn diện.
Với mức độ cam kết sâu nhất từ trước đến nay.
Việc Việt Nam tham gia CPTPP là thể hiện mạnh mẽ chủ trương và sự chủ động hội nhập quốc tế.
Của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, khẳng định vai trò và vị thế địa chính trị quan trọng của Việt Nam.
Trong khu vực cũng như trên trường quốc tế.
Chương trình Kinh tế và Dự báo cuối cùng của năm 2018 sẽ đề cập đến những cơ hội và thách thức.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp khi tham gia vào hiệp định thương mại tự do kiểu mới. CPTPP được kỳ vọng thúc đẩy.
Nghèo và nâng cao chất lượng sống của người dân các quốc gia thành viên. Hiệp định này sẽ tạo ra một trong những khối tự do thương mại lớn nhất thế giới, với một thị trường khoảng 499 triệu dân và tổng sản phẩm quốc nội khoảng 10.100 tỷ đô la Mỹ, chiếm 13,5% GDP thế giới. Những cam kết chính của Việt Nam trong CPTPP.
Lần đầu tiên cam kết cắt giảm gần 100% dòng thuế.
Lần đầu tiên cam kết đối với hoạt động của mua sắm công.
Lần đầu tiên cam kết đối với lĩnh vực doanh nghiệp nhà nước.
Lần đầu tiên cam kết cho phép người lao động thành lập tổ chức của người lao động.
Không nhất thiết trực thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Lần đầu tiên cam kết về vấn đề môi trường, thương mại điện tử.
Đồng ý cam kết bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ ở tiêu chuẩn TRIPS cộng.
Cam kết chọn bỏ.
Nguyên tắc chỉ điều chỉnh chính sách thuận lợi trong các lĩnh vực dịch vụ, đầu tư.
Và nhiều cam kết quan trọng khác.
Ngày 12 tháng 11, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cùng các văn kiện liên quan.
Theo đó, Quốc hội giao Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và các tổ chức cơ quan có liên quan.
Theo thẩm quyền rà soát các dự án luật, văn bản pháp luật khác.
Để kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung hoặc ban hành mới kịp thời.
Bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật và đúng lộ trình thực hiện các cam kết.
Ngày 14 tháng 1 năm 2019, Hiệp định CPTPP sẽ chính thức có hiệu lực với Việt Nam.
CPTPP sẽ mang lại cơ hội, nhưng cùng với đó sẽ là những thách thức.
Cái ý nghĩa lớn nhất ở đây là chúng ta biết là.
Cái hiệp định này không phải thuần túy về mặt thương mại.
Người ta gọi là cái hiệp định toàn diện và tiến bộ.
Toàn diện là như thế nào?
Là vì nó không chỉ bàn vấn đề cắt giảm cái thuế quan.
Mà nó bàn luôn vấn đề về đầu tư, về sở hữu trí tuệ.
Về mua sắm của chính phủ, về lao động.
Về đầu tư vào cái thị trường dịch vụ.
Tức là nó bàn rất là rộng.
Và tiến bộ ở chỗ là nó quan tâm rất nhiều đến các doanh nghiệp.
Kể cả doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hội nhập nào nó cũng có cái yếu tố mà thách thức.
Trong đó là cái vấn đề cạnh tranh.
Cạnh tranh hàng hóa, dịch vụ.
Giữa các nước.
Cạnh tranh về vấn đề lao động.
Cạnh tranh về vấn đề năng lực đầu tư.
Ở đây Việt Nam mình không chỉ nghĩ riêng về cái đầu tư trong nước.
Mà đầu tư phải ra ngoài các nước.
Nếu như chúng ta cái năng lực cạnh tranh, năng lực đầu tư.
Năng lực chuyển giao công nghệ của chúng ta không tốt.
Thì cái thách thức của chúng ta trong.
Trong cái bối cảnh chung của kinh tế.
Nó sẽ tụt hậu so với các nước.
Thì cái việc mà khi mà.
Gia nhập, hội nhập.
Thì cái năng lực cạnh tranh quốc gia.
Năng lực cạnh tranh sản phẩm hàng hóa dịch vụ.
Trong đó về giá cả chất lượng.
Về mẫu mã, tính đa dạng.
Tất cả đó thì chúng ta phải có những cái.
Sáng kiến, đổi mới sáng tạo.
Với hiệp định CPTPP.
Một số mặt hàng có thế mạnh xuất khẩu của Việt Nam.
Sẽ được hưởng lợi về thuế rất lớn.
Cụ thể, mặt hàng dệt may khi xuất sang Canada.
Sẽ xóa bỏ thuế 100% vào năm thứ tư.
Trong đó có 42,9%
Xóa bỏ ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Xuất khẩu sang Nhật Bản.
Thuế xóa bỏ ngay.
Xuất khẩu sang Mexico.
Xóa bỏ thuế theo lộ trình.
và về vào năm thứ 16.
Đối với mặt hàng giày dép.
Xuất khẩu sang Canada.
Xóa bỏ thuế ngay 67.
mười hai xóa bỏ vào năm thứ bảy
Còn lại cắt giảm vào năm thứ 12.
Xuất khẩu sang Nhật Bản.
80% thuế xóa bỏ vào năm thứ 10.
Xuất khẩu sang Mexico.
Xóa bỏ thuế theo lộ trình.
Và thuế về.
Vào năm thứ 13.
Các mặt hàng chè, cà phê, thủy sản.
Xuất khẩu sang Canada và Nhật Bản.
Phần lớn thuế được xóa bỏ ngay.
Thưa quý vị và các bạn, tham gia vào hiệp định CPTPP.
Vấn đề đầu tiên là.
Mấu chốt đặt ra đối với Việt Nam.
Đó là cải cách thể chế.
Việt Nam sẽ áp dụng trực tiếp nhiều cam kết.
Đặc biệt trong lĩnh vực.
Cửa dịch vụ và đầu tư.
Nhiều văn bản pháp luật sẽ phải sửa đổi.
Để phù hợp với hiệp định này.
Để đáp ứng được yêu cầu.
Cần phải thay đổi tư duy xây dựng luật.
Và thực thi luật ở cả cấp trung ương và địa phương.
Cptpp mở ra cơ hội lớn.
Vậy Việt Nam phải làm gì để tận dụng?
Hiện thực hóa cơ hội.
Và vượt qua được những thách thức.
Đó chính là thực thi hiệu quả.
Tiếp tục thúc đẩy cải cách.
Tăng cường sự chủ động.
Thay đổi tư duy quản lý và kinh doanh.
Khi tham gia vào
CPTPP, câu chuyện cải cách thể chế.
Trở nên cấp bách hơn.
và yêu cầu mức độ cao hơn.
Việt Nam cần phải duy trì được đà cải cách.
Một cách liên tục và có chất lượng.
Trước hết phải nói rằng.
Việc gia nhập vào CPTPP.
Là một cái quyết định.
Chính trị quan trọng của đất nước.
Và ngoài cái tác động về thị trường.
Cơ hội để mở rộng thị trường xuất khẩu.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Thì cái tác động.
Với tư cách là động.

Thúc đẩy những cái cải cách về thể chế.
Thì là một cái.
Là một cái động lực quan trọng nhất.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Những cái cam kết lần đầu tiên.
Chúng ta đưa ra đấy nó sẽ giúp chúng ta.
Cải cách thể chế.
Và quý vị đại biểu nhìn vừa rồi vào nghị quyết.
92 của Quốc hội đó.
Thì Quốc hội đã ban hành là gì? Là dự kiến.
Sửa 7 luật và chính phủ sẽ dự kiến.
Là sửa hàng chục nghị định.
Đó là cái đợt đầu tiên.
Còn đợt tiếp theo thì Quốc hội cũng giao chính phủ.
Là tiếp tục rà soát các văn bản.
Không chỉ ở cấp trung ương mà ở cấp địa phương.
Với mục tiêu là gì? Để đảm bảo được.
Các cái quy định về pháp luật của chúng ta.
Phù hợp với hiệp định CPTPP.
Đối với Việt Nam, đặc biệt là vào giai đoạn phát triển mới ấy,
Thì hai cái.
Nó luôn luôn là.
Tương tác quan hệ qua lại với nhau.
Đặc biệt là khi Việt Nam tham gia những cái hiệp định.
Thương mại tự do.
Thế hệ mới chất lượng cao như là Việt Nam EU.
Hay là CPTPP.
Tức là cái quan hệ giữa.
Cải cách trong nước.
Cải cách thể chế.
Với đẩy mạnh.
Đi sâu vào hội nhập.
Cái lý do nó rất đơn giản.
Tức là một là nếu chúng ta muốn hội nhập tốt.
Thì chúng ta phải chuẩn bị cái năng lực của mình tốt.
Cái thứ hai là.
Các hiệp định chất lượng cao ấy.
Thì nó có rất nhiều.
Những cái đòi hỏi mới.
Những cái tiêu chuẩn mới rất là cao.
Và nó đòi hỏi thay đổi.
Cái thể chế, hay nói cách khác là.
Gắn với cải cách thể chế.
Nó không chỉ là những đòi hỏi trên đường biên giới như thuế quan.
Mà cả những cái đòi hỏi.
Thay đổi ở sau đường biên giới.
Có thể nói.
Khi hiệp định CPTPP chính thức có hiệu lực.
Áp lực cải cách thể chế sẽ rất lớn.
Đối với chính phủ.
Thách thức hay cơ hội sẽ thắng thế?
Phụ thuộc rất nhiều vào việc thể chế có được cải cách.
Một cách tích cực, mang tính xuyên suốt hay không.
Đơn cử với lĩnh vực thu hút đầu tư nước ngoài.
Mục tiêu của Việt Nam là duy trì.
Và tăng trưởng, tập trung vào sản xuất.
Các mặt hàng xuất khẩu để tận dụng thị trường.
CPTPP, nâng cao trình độ.
Và năng lực cạnh tranh của hàng Việt.
Đồng thời tiếp tục thu hút đầu tư.
Có hàm lượng công nghệ cao, nâng tầm nền kinh tế.
Việt Nam. Để đạt được mục tiêu này.
Cải cách thể chế, cải thiện môi trường.
Kinh doanh là một điều kiện quan trọng.
Chính sách, cơ chế càng rõ ràng, minh bạch.
Thì Việt Nam sẽ càng thu hút đầu tư.
Được tốt hơn.
Trong thời gian gần đây thì tôi thấy là.
Các bộ ngành hay là các địa phương.
Khi xây dựng luật.
Hay là khi cấp phép đầu tư đều hỏi một câu là gì?
Có phù hợp WTO hay không?
Tức là chúng ta đã có một cái tư duy.
Là hành xử theo luật quốc tế.
Thì tôi rất mong là với cái.
CPTPP này chúng ta sẽ có một câu nói là.
Có phù hợp CPTPP hay không.
Và nếu chúng ta làm được.
Chuyện đó thì tôi nghĩ là sẽ tạo một cái sức bật.
Rất rất lớn cho đất nước của chúng ta.
Thay đổi không chỉ là thay đổi.
Một cách hình thức mà thay đổi.
Một cách căn cơ và cơ bản.
Cái thay đổi đầu tiên.
Là tư duy.
Cái chất thị trường nó phải cao hơn.
Phục vụ người dân.
Doanh nghiệp nó phải cao hơn.
Cái thứ hai là.
Phải sửa đổi lại.
Các cái khung khổ pháp lý.
Trước đây chúng ta vào WTO thì chúng ta phải.
Chỉnh sửa gần 30.
Cái bộ luật.
Thế còn bây giờ thì.
Với CPTPP thì chúng ta phải.
Chỉnh sửa.
Cái luật thì đây là một cái thách thức.
Rất là lớn. Nhưng mà sửa luật.
Thì chỉ là một bước thôi.
Cái bước quan trọng hơn là thực thi.
Theo đúng cái nội hàm.
Của pháp luật.
Vừa là định hướng thị trường.
Vừa là phù hợp với cam kết quốc tế.
Đặc biệt là những cái hiệp định chất lượng cao.
Như là CPTPP.
Cái khoảng cách của chúng ta đối với.
Các nền kinh tế hàng đầu trong CPTPP.
Là rất lớn.
Và chúng ta đều biết là.
Suy cho cùng.
Thì cuối cùng cái yếu tố.
Cái sự thành bại của chúng ta trong hội nhập.
Chính là cái năng lực cạnh tranh.
Mà năng lực cạnh tranh có được cải thiện hay không?
Thì phải tùy thuộc vào cái môi trường kinh doanh.
Cho nên khi tham gia vào CPTPP.
Chấp nhận một cuộc cạnh tranh.
Với các nền kinh tế.
Có môi trường kinh doanh tốt hơn.
Có năng lực cạnh tranh tốt hơn.
Thì chúng ta phải có cái nỗ lực vượt bậc.
Cho nên với cái việc gia nhập CPTPP.
Tôi nghĩ là chính phủ.
Cần phải có một cái chương trình hành động.
Quyết liệt hơn.
Và cái làn sóng cải cách lần thứ hai.
Trong nền kinh tế Việt Nam.
Phải được đẩy mạnh.
Theo tiến sĩ Võ Trí Thành.
Trong câu chuyện cải cách thể chế.
Khi Việt Nam đã chính thức bước vào sân chơi của CPTPP.
Một yếu tố rất quan trọng.
Đó là chính phủ phải thực sự đồng hành.
Với doanh nghiệp.
Đồng hành ở đây có hai nghĩa.
Một là tiếp nhận phản hồi từ thị trường và doanh nghiệp.
Bởi hơn ai hết.
Doanh nghiệp là người hiểu cuộc chơi đang diễn ra như thế nào.
Để qua đó có cách hỗ trợ.
Chỉnh sửa hành vi, chỉnh sửa khuôn khổ pháp lý.
Nghĩa thứ hai rất quan trọng.
Đồng hành tức là hỗ trợ pháp lý.
Là với doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Vì thực tế năng lực xử lý những tranh chấp pháp lý.
Của doanh nghiệp Việt Nam còn rất yếu.
Đây có thể nói là vai trò quan trọng nhất.
Đối với chính phủ.
Nếu chúng ta nói về một chính phủ kiến tạo.
Một chính phủ vì dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Việt Nam được đánh giá là quốc gia có nhiều cơ hội.
Trong số các quốc gia tham gia hiệp định CPTPP.
Tuy nhiên, thách thức với Việt Nam cũng rất lớn.
Những thách thức không chỉ nằm ở thể chế.
Chính sách khác biệt mà còn ở năng lực sản xuất kinh doanh.
Năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt còn thấp.
Tận dụng cơ hội đẩy nền kinh tế.
Lên một bước phát triển mới.
Các doanh nghiệp muốn hưởng lợi.
Từ hiệp định CPTPP.
Cần phải có sự chuẩn bị.
Khả năng khai thác cơ hội.
Lợi thế và phải hiểu rõ các tiêu chuẩn.
Nguyên tắc khi tham gia vào chuỗi giá trị.
CPTPP đang mở ra cơ hội.
Để Việt Nam có những bước tiến quan trọng.
Tạo nền tảng là chính phủ.
Nhưng tạo ra sức bật.
Tạo ra những bước nhảy.
Lại chính là doanh nghiệp.
Việc mà gọi là chủ động.
Và tích cực hội nhập.
Thì nghiêng về phía nhà nước.
Phía chính phủ.
Các bộ ngành.
Các cái đoàn đàm phán.
Là mình cố gắng đàm phán để mình đạt được.
Những cái cam kết về hội nhập.
Nhưng mà có một cái mặt.
Mình đã chuẩn bị.
Nhưng mà chưa tốt.
Đó là vấn đề chuẩn bị cho doanh nghiệp.
Thông thường trong cái quá trình.
Đàm phán như vậy thì.
Một bên là đàm phán.
Một bên là phải là thông báo cho doanh nghiệp.
Là nếu tham gia cái này.
Thì anh phải làm gì?
Để doanh nghiệp cũng phải có chuẩn bị.
Chuẩn bị về.
Về lực lượng này.
Chuẩn bị về cơ chế chính sách này.
Về mặt hoạt động của anh.
Rồi chuẩn bị về tiếp cận thị trường.
Thì anh phải chuẩn bị.
Để khi anh hiệp định có hiệu lực.
Thì anh thực hiện được ngay.
Thực tế, khi Việt Nam tham gia.
Các hiệp định thương mại trước đây.
Có thể thấy, nhập khẩu đẩy mạnh rất nhanh.
Vì hạ thuế suất.
Còn về xuất khẩu thường chậm.
Phải 3 đến 4 năm sau mới có thể tăng trưởng.
Như vậy, chứng tỏ phần chuẩn bị của doanh nghiệp yếu và chậm.
Mà chậm như vậy là bỏ lỡ cơ hội.
Thời điểm tốt.
Năng lực cạnh tranh.
Của Việt Nam chúng ta.
Cũng yếu so với.
Trong cái nhóm 11 quốc gia.
Cho nên nó đòi hỏi chúng ta phải nâng cao.
Năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như là sản phẩm Việt Nam để tránh trường hợp.
Khi chúng ta gia nhập.
Chúng ta trở thành cái nước nhập siêu ở khu vực này.
Trong khi hiện tại là chúng ta xuất siêu.
Nếu mà chúng ta mở ra.
Mà chúng ta không cải thiện được cái môi trường.
Thuận lợi kinh doanh.
Cũng như là cái năng lực cạnh tranh quốc gia chúng ta.
Thì chúng ta sẽ gặp thách thức.
Nhiều hơn là cái cơ hội.
Mà một trong những cái thách thức lớn nhất.
Là cái thị trường về lĩnh vực về nông nghiệp.
Nhất là lĩnh vực về chăn nuôi.
Việc cần phải làm ngay.
Đó là giúp các doanh nghiệp tiếp cận.
Với các nội dung của hiệp định CPTPP.
Bởi muốn tận dụng được cơ hội.
Thì phải hiểu được cái gì đang đến.
Lợi thế của ta ở đâu, điểm yếu là gì?
Hiệp định CPTPP là tài liệu.
Với hàng nghìn trang.
Đến thời điểm hiện nay.
Đại bộ phận doanh nghiệp chưa hiểu nội dung cụ thể.
Trong hiệp định CPTPP.
Nên vẫn chờ hướng dẫn của các cơ quan chức năng.
Các cơ quan quản lý cần hỗ trợ thông tin.
Với từng ngành hàng riêng biệt.
Cũng như những điều kiện thuận lợi với mỗi ngành.
Sẽ có những khác biệt.
Cái kỳ vọng của tham gia các hiệp định này.
Thì tăng trưởng xuất khẩu của Việt Nam.
Sẽ tăng lên đến mức.
Từ 15 cho đến 20.
Chính vì thế mà cái nhu cầu sản xuất nguyên phụ liệu.
Cũng sẽ tăng lên một cách tương ứng.
Và với cái nguồn.
Nhân lực hiện nay của chúng ta.
Thì cái khả năng của chúng ta đáp ứng là hoàn toàn có thể.
Nhưng vẫn rõ ràng là.
Cái vấn đề thiếu hụt ở đây.
Đấy là về phía doanh nghiệp của chúng ta.
Về cái tiềm năng nội tại của chúng ta.
Vẫn chưa đáp ứng được cho cái nhu cầu phát triển như vậy.
Thì các cái giải pháp sắp tới.
Cần phải tập trung mạnh mẽ hơn.
Để giúp cho chúng ta có thể tăng được cái năng lực sản xuất nguyên phụ liệu.
Đáp ứng cho cái tăng trưởng của xuất khẩu.
Cái khó khăn lớn nhất.
Cho nông sản Việt Nam thì.
Ở đây tôi vẫn nhắc đến cái vấn đề là chất lượng.
Và vấn đề an toàn thực phẩm.
Vì trong CPTPP.
Thì nó có hai khối.
Là cái khối các cái nước phát triển.
Thì cái yêu cầu của họ về an toàn thực phẩm.
Cũng như là các yêu cầu về kiểm dịch động thực vật rất là cao.
Ví dụ như là Canada.
Ví dụ như là Úc, New Zealand.
Hay là Nhật Bản.
Vấn đề nữa chúng tôi cũng mong muốn.
Hiệp hội và các doanh nghiệp.
Hãy hết sức là chủ động.
Chuyển từ phương án thụ động sang chủ động.
Để tiếp cận các nguồn thông tin.
Đặc biệt là thị trường mà hiện nay.
Mà chúng ta đã ký kết tham gia trong khối CPTPP.
Bởi vì với cái số lượng.
Hơn 500 triệu dân như vậy.
Thì nếu mà chúng ta.
Biết liên kết hợp tác với nhau.
Tạo thành một cái chuỗi giá trị liên kết.
Trong nội khối.
Trong các doanh nghiệp của Việt Nam.
Để trở thành những cái doanh nghiệp.
Những cái công ty mà có đủ tầng.
Để chúng ta có thể được cạnh tranh.
Một cách công bằng và sòng phẳng.
Đối với doanh nghiệp trong khối.
Cùng với việc tạo ra động lực cho cải cách thể chế.
CPTPP còn tạo ra động lực.
Để dịch chuyển chuỗi cung ứng.
Không chỉ rào cản về thuế.
Những rào cản phi thuế quan cũng được dỡ bỏ.
Tạo ra nhu cầu lớn.
Cho việc dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu.
Về với các nước tham gia CPTPP.
Và Việt Nam sẽ được hưởng lợi.
Theo kết quả nghiên cứu chính thức được chính phủ.
Giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư thực hiện.
CPTPP có thể giúp GDP và xuất khẩu.
Của Việt Nam tăng tương ứng.
Là 1,32% và 4.
đến năm 2035.
Thưa quý vị và các bạn, dự kiến trong quý 1 năm 2000.
Các nước tổ chức cuộc họp đầu tiên.
Của Hội đồng CPTPP sẽ xem xét.
Việc triển khai thực thi hiệp định.
Thảo luận về kết nạp thành viên mới.
Các nước chưa phê chuẩn tiếp tục.
Hoàn thành thủ tục trong nước.
Với mục tiêu năm hai nghìn.
Cả 11 nước sẽ phê chuẩn hiệp định.
Với Việt Nam bước sang năm mới năm 2000.
Hiệp định CPTPP chính thức có hiệu lực.
Cơ hội và thời gian không biết chờ đợi.
Để hiện thực hóa cơ hội.
Chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp phải cùng hành động.
Hiểu rõ từng thách thức để vượt qua.
Nhận diện từng cơ hội để nắm bắt.
Tham gia vào sân chơi lớn này.
Không chỉ nước nhà mà các doanh nghiệp.
Cũng cần phải thay đổi tư duy.
Để có sức chơi của một sân chơi mới.
Hấp dẫn nhưng luật chơi thì khắt khe.